Chào mừng quý vị khán giả đã quay trở lại với tin tức COVID-19 trên kênh Báo Sức khỏe và Đời sống.
Chúng tôi sẽ liên tục cập nhật những thông tin mới nhất về dịch bệnh để gửi tới quý vị khán giả.
Thưa quý vị, vừa tối qua ngày 19 tháng 11, thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức lễ tưởng nhớ hơn 23.000 nạn nhân mất vì dịch Covid-19.
Nhằm xoa dịu, chia sẻ nỗi buồn với người thân của những người đã không may ra đi bởi dịch bệnh quái ác này.
Như một phép màu, tin vui đã tới.
Theo thông tin mới nhất của Bộ Y tế, số ca tử vong đã giảm mạnh sau hơn một tháng thực hiện nghị quyết 128.
Sáng vừa qua, Thủ tướng Phạm Minh Chính, trưởng Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19, Ban chỉ đạo.
đã chủ trì cuộc họp của ban chỉ đạo.
Sau hơn một tháng cả nước triển khai nghị quyết 128 của chính phủ, quy định tạm thời về thích ứng an toàn.
Linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch bệnh.
Cuộc họp được tổ chức theo hình thức trực tuyến tới 63 tỉnh thành phố trên cả nước.
Dự cuộc họp tại các điểm cầu có Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đại tướng Phan Văn Giang, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng.
Bí thư Trung ương Đảng, Phó Thủ tướng Chính phủ Lê Minh Khái, Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam.
Phó Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Khắc Định, Phó Thủ tướng Chính phủ Lê Văn Thành.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Tp Hcm Nguyễn Văn Nên dự cuộc họp tại điểm cầu Tp Hcm.
Phát biểu mở đầu cuộc họp, Thủ tướng Phạm Minh Chính cho biết.
Cuộc họp nhằm kiểm điểm tình hình sau hơn một tháng thực hiện nghị quyết số 128 nqcp của chính phủ.
Từ mười một tháng mười đến mười chín tháng mười một năm 2021 và hướng dẫn chuyên môn theo quyết định 4800 của Bộ Y tế.
Đánh giá những việc đã làm được, những việc chưa làm được, phân tích nguyên nhân, nhất là nguyên nhân chủ quan.
Các nội dung cần bổ sung, điều chỉnh để thực hiện tốt hơn mục tiêu vừa phòng chống dịch hiệu quả.
vừa khôi phục và phát triển kinh tế xã hội an toàn, bền vững.
Trong thời gian tới.
Theo báo cáo của Bộ Y tế, trong hơn một tháng đầu tiên thực hiện thích ứng an toàn, linh hoạt.
Kiểm soát hiệu quả dịch bệnh, theo nghị quyết 128, cả nước ghi nhận 105.543 ca cộng đồng.
So với tháng trước đó, số ca cộng đồng cả nước tăng 2,9%, nhưng số ca tử vong giảm 46,3%.
Số đang điều trị tại bệnh viện giảm 25,3%, số ca nặng nguy kịch giảm 40,8.
Đến nay, tình hình dịch cơ bản được kiểm soát trên phạm vi toàn quốc.
Tuy nhiên, số ca mắc cộng đồng đã có xu hướng gia tăng ở nhiều địa phương trên cả nước.
Trong tuần, số mắc cộng đồng tăng tại 35 tỉnh thành phố.
Do mầm bệnh đã tồn tại trong cộng đồng, nhiều ca bệnh không có triệu chứng.
không rõ nguồn lây và có liên quan đến người trở về từ vùng dịch.
Các ổ dịch tập trung tại các địa bàn tập trung đông dân cư, lây nhiễm thứ phát ngoài cộng đồng.
Nhất là tại các địa phương có mật độ dân cư cao, giao thương, đi lại lớn.
Tính đến ngày 19 tháng 11 năm 2021, Việt Nam đã tiếp nhận 131,2 triệu liều vaccine.
Đã phân bổ 129,6 triệu liều, 1,6 triệu liều chưa phân bổ do vaccine mới được tiếp nhận đang kiểm định.
Cả nước đã tiêm được hơn 106 triệu liều, trong tuần đã tiêm được 8,2 triệu liều.
Giảm 2 triệu liều so với tuần trước đó.
tỷ lệ tiêm một liều vaccine là tám mươi chín bốn hai liều vaccine là năm mươi ba bốn dân số từ mười tám tuổi trở lên

cả nước đã tiêm được hơn mười triệu liều vaccine do vaccine mới được tiếp nhận đang kiểm định
Nhìn nhận vào thực tế số ca tử vong tại thành phố Hồ Chí Minh thuyên giảm, Thủ tướng Phạm Minh Chính vui mừng nhận xét rằng.
Sau hơn một tháng thực hiện nghị quyết 128, thấy được là đúng và có hiệu quả.
Sắp tới sẽ có chiến lược phòng chống dịch COVID-19 dựa trên cơ bản nghị quyết này.
Thủ tướng Phạm Minh Chính và tổ đại biểu Quốc hội, đơn vị thành phố Cần Thơ.
Có buổi tiếp xúc trực tuyến với cử tri thành phố sau kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 15.
Tại buổi tiếp xúc, cử tri Nguyễn Thị Ngọc Thu ở phường Xuân Khánh, quận Ninh Kiều cho rằng.
K và vaccine hiện nay dường như chưa đủ sức ngăn chặn đà lây lan quá nhanh của virus sars cov hai.
Kiến nghị nghiên cứu tìm thêm giải pháp để kìm hãm dịch covid mười chín.
Bên cạnh phòng chống dịch, cử tri ở Cần Thơ còn bày tỏ lo ngại khi giá cả vật tư nông nghiệp tăng cao.
Trong khi giá bán nông sản thấp.
Cử tri Nguyễn Phước Hải, xã Giai Xuân, huyện Phong Điền phản ánh.
Hiện giá cả vật tư nông nghiệp rất cao, nông dân sản xuất không có lợi nhuận.
Kiến nghị Quốc hội, Chính phủ, các ngành chức năng có biện pháp bình ổn giá giúp nông dân.
Thay mặt các đại biểu Quốc hội, Thủ tướng Phạm Minh Chính ghi nhận và phúc đáp.
Thủ tướng cho biết, từ đầu năm 2021 tới nay, nước ta không nằm ngoài tình hình chung của thế giới.
Về ảnh hưởng của dịch bệnh, gây nhiều hệ lụy cả về kinh tế xã hội, an sinh, an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Sự mất mát về tinh thần, vật chất là rất lớn.
Thủ tướng nhận định, từ khi chính phủ ban hành nghị quyết 128, quy định tạm thời thích ứng an toàn.
Linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín, thực hiện đến nay cơ bản là tốt.
Phù hợp tình hình và mang lại hiệu quả, được cử tri tán thành ủng hộ.
Ngày 20 tháng 11, sau hơn một tháng thực hiện, Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 sẽ họp đánh giá thêm.
Theo Thủ tướng, một số điểm được của nghị quyết 128 là không ngăn sông cấm chợ, đi lại thông thoáng.
Tín hiệu kinh tế thấy rõ qua tăng trưởng công nghiệp, nông nghiệp đang ổn định và phát triển.
Xuất khẩu nông nghiệp đạt 39 tỷ đô la, dự báo năm nay có thể đạt 44 tỷ đô la.
Mà đồng bằng sông Cửu Long đóng vai trò rất quan trọng, thu hút vốn đầu tư nước ngoài tăng lên.
Chúng tôi thấy phải tiếp tục tiếp thu ý kiến của các nhà khoa học, các cử tri, ý kiến của các địa phương.
Để tiếp tục hoàn thiện, từng bước hoàn thiện quy định về phòng chống dịch.
Vì có phòng chống dịch được mới phát triển kinh tế xã hội được.
Vừa qua, khi áp dụng biện pháp hành chính nghiêm ngặt phòng chống dịch.
Thì kinh tế xã hội gặp khó khăn, an sinh gặp khó khăn, đi lại cũng gặp khó khăn.
Từ đó, càng quyết tâm thích ứng an toàn, linh hoạt, hiệu quả.
Tới đây chúng tôi sẽ trình cấp thẩm quyền chiến lược phòng chống dịch covid mười chín.
Dựa cơ bản vào nghị quyết 128, Thủ tướng thông tin với cử tri.
Đối với thành phố Cần Thơ, Thủ tướng lưu ý nguyên tắc là phải tăng cường y tế cơ sở.
Để tiếp nhận, thu dung phân loại f, giảm chuyển nặng, giảm quá tải tuyến trên.
Khiến cứu chữa khó khăn hơn, dễ dẫn tới tử vong.
Về vấn đề giá cả vật tư nông nghiệp, Thủ tướng cho rằng phản ánh của cử tri là đúng và trúng.
Và ông chia sẻ, cái này chúng tôi rất trăn trở.
Tướng cho biết đã giao Bộ Công Thương, Bộ Tài chính phối hợp với các địa phương theo dõi sát diễn biến thị trường.
Kịp thời đề xuất các giải pháp đảm bảo cân đối cung cầu hàng hóa thiết yếu.
Phối hợp với các bộ ngành trong việc tham mưu, điều hành giá các mặt hàng, quản lý giá.
Đồng thời trước diễn biến phức tạp của dịch, Thủ tướng Phạm Minh Chính đề nghị thành phố Cần Thơ.
Tăng cường năng lực y tế cơ sở, đẩy nhanh tốc độ phủ vaccine cho người dân.
Ông cho biết, không có lựa chọn hoàn hảo, chỉ có lựa chọn tối ưu.
Tại buổi tiếp xúc, nhiều ý kiến cử tri bày tỏ ý kiến về các vấn đề xung quanh công tác phòng chống dịch của thành phố.
Hỗ trợ doanh nghiệp quay lại sản xuất, đảm bảo an sinh xã hội.
Vấn đề tăng giá các mặt hàng xăng dầu, phân bón, thuốc bảo vệ thực vật.
Ảnh hưởng đến sản xuất đầu ra của người dân cũng được cử tri quan tâm.
Cụ thể, cử tri Nguyễn Quốc Hải ở phường An Khánh, quận Ninh Kiều cho rằng.
Mặc dù dịch bệnh vẫn còn bùng phát, thậm chí f tăng.
Nhưng thành phố đã cố gắng kiên trì với các biện pháp bình thường mới, thích hợp và linh hoạt.
Bên cạnh đó, thành phố cần khẩn trương hỗ trợ doanh nghiệp phục hồi sản xuất.
Trong đó cần tìm hiểu để có những hướng dẫn, hỗ trợ cụ thể, thiết thực cho doanh nghiệp quay lại sản xuất.
Cũng theo cử tri Hải, theo thông tin thì báo chí Cần Thơ quá tải giường bệnh.
Vì vậy, thành phố cần mạnh dạn để F1, F0 không triệu chứng được cách ly điều trị tại nhà, không nên do dự nữa.
Thành phố cần có kế hoạch bảo vệ đối tượng người già, người bị bệnh nền trước nguy cơ COVID-19, chứ không phải chỉ nói chung chung, đồng thời phải làm sao để giảm số người tử vong, ông Hải bày tỏ.
Từ đó, ông Hải đề xuất chính phủ cần bổ sung đầy đủ vaccine cho thành phố Cần Thơ và các tỉnh miền Tây.
Để đảm bảo phủ không chỉ mũi một mà cả mũi hai.
Bên cạnh đó, thành phố tăng cường nhân lực và các phương tiện cho y tế cơ sở.
Để đủ sức đảm nhận phòng chống dịch trong giai đoạn hiện nay và cả thời gian sắp tới.
Đồng thời phải có chế độ đãi ngộ đối với y tế cơ sở, chứ không thể yêu cầu họ đủ thứ mà họ không đủ sức.
Trả lời ý kiến cử tri, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính cho biết.
Các đại biểu Quốc hội đơn vị thành phố Cần Thơ luôn luôn suy nghĩ, trăn trở.
Làm sao để có thể đóng góp sức lực theo quyền hạn, chức năng của mình để sát cánh cùng sự phát triển của Cần Thơ.
Theo Thủ tướng, thời điểm khó khăn nhất của cả nước khi trải qua đại dịch là lúc chưa có vaccine.
Chưa có thuốc điều trị, mà biến chủng Delta lại nguy hiểm, lây lan nhanh.
Trong khi điều kiện của nước ta có hạn, quy mô nền kinh tế có hạn, năng lực y tế có hạn.
Đặc biệt là năng lực y tế dự phòng và năng lực y tế cơ sở.
Cũng qua đó, bộc lộ điểm yếu mà bình thường chúng ta không thấy.
cả về con người và trang thiết bị, cơ sở vật chất.
Cũng theo Thủ tướng, Nghị quyết 128 quy định tạm thời, thích ứng an toàn, linh hoạt.
Kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín từ khi thực hiện đến nay cơ bản là tốt.
Ngày 20 tháng 11, Ban chỉ đạo quốc gia sẽ họp để đánh giá thêm sau hơn một tháng thực hiện.
Thưa quý vị, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã có những nhận xét tích cực.
Về nỗ lực chống dịch của thành phố Hồ Chí Minh sau hơn một tháng thực hiện nghị quyết 128.
Điều này cho thấy chính phủ vẫn luôn dõi theo, đồng hành từng bước trong quá trình chống dịch.
Của không chỉ thành phố Hồ Chí Minh mà còn với các địa phương khác.
Mọi người hãy cùng nhau tuân thủ các quy định phòng chống dịch, chung tay đẩy lùi dịch bệnh.
Xin cảm ơn và hẹn gặp lại quý vị trong những tin tức tiếp theo.